Ngày 8 tháng 5, đoàn công tác của Tiểu ban Điều lệ Đảng do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tiền Giang về công tác xây dựng Đảng.
Và tình hình thực hiện điều lệ Đảng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Và những kết quả đạt được trong công tác xây dựng Đảng, thực thi điều lệ Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng yêu cầu Tỉnh ủy Tiền Giang cần tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Khuyến khích phát huy tinh thần dám nghĩ dám làm trên cơ sở quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Gắn việc tăng cường tính tự giác tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên với trách nhiệm thanh tra kiểm tra.
Giám sát đảng viên chấp hành, thi hành điều lệ Đảng, giữ vững kỷ luật kỷ cương trong Đảng.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng hiệu quả.